Cần phải có những thay đổi phù hợp hơn trong việc thu thập dữ liệu thông tin trong cảnh báo dự báo truyền tin thiên tai.
Đây là vấn đề được nêu ra tại hội nghị lấy ý kiến các bộ ngành về các dự thảo văn bản quy phạm pháp luật năm hai nghìn hai mươi.
Phục vụ phòng chống thiên tai và phát triển bền vững do Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức vào chiều nay, ngày 5 tháng 8.
Hiện nay Việt Nam đã có nhiều cầu đường bộ qua sông nội thủy có chiều dài trên 500 m, chiều cao toàn cầu khoảng trên 100 mét.
Khi có gió mạnh xoáy thì nguy cơ tai nạn xảy ra là rất cao, gây nguy hiểm cho người và phương tiện qua lại.
Vì vậy, trước bối cảnh mạng lưới trạm quan trắc khí tượng thủy văn quốc gia chưa đáp ứng yêu cầu về thông tin dữ liệu.
Rất cần được bổ sung các thông tin dữ liệu từ loại công trình cầu cho hệ thống dự báo cảnh báo khí tượng thủy văn quốc gia.
Đồng thời phải có quy định mới cụ thể về tần suất phát tin, cách thức truyền tin, cảnh báo để đáp ứng yêu cầu thực tiễn.